Khởi tố bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra từ tháng 4 năm 2019, khi huyện Nam Sách công bố dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn, Công an huyện Nam Sách đã chủ động bám sát địa bàn.
Phát hiện 3 trường hợp có dấu hiệu khai khống và mua lợn bị dịch bệnh từ nơi khác về.
Khai báo lợn bị nhiễm bệnh để tiêu hủy với mục đích được nhận tiền hỗ trợ với mức cao hơn giá thị trường ở thời điểm hiện tại.
Qua quá trình điều tra, công an huyện Nam Sách đã có đủ căn cứ xử lý hình sự một trường hợp là Trần Thế Hiên.
Theo đó, cùng với số lợn của gia đình đang nuôi bị dịch tả buộc phải tiêu hủy.
Hiên còn mua thêm hai con lợn nái trọng lượng 279 kg từ nơi khác về, khai báo lợn của gia đình bị dịch để tiêu hủy.
Nhằm mục đích chiếm đoạt hơn 14 triệu 500 ngàn đồng hỗ trợ của nhà nước để được hưởng lợi hơn 9 triệu 500 ngàn đồng tiền chênh lệch.
Công an thành phố Bắc Kạn vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Hoàng Văn Phương.
Sinh năm 1980, trú tại thôn Nà Phải, xã Phương Linh, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Vì vi phạm luật giao thông đường bộ.
Và có lời nói hành động chửi bới, xúc phạm danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ.
Cụ thể vào 20 h 30 phút ngày 22 tháng 10 năm 2019.
Tại khu vực ngã tư đèn đỏ giao nhau giữa đường Võ Nguyên Giáp và đường Thanh Niên, thành phố Bắc Kạn.
Qua kiểm tra, tổ tuần tra xử lý vi phạm giao thông công an thành phố Bắc Kạn.
Đã phát hiện Hoàng Văn Phương điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 97 B1.
Vi phạm luật giao thông đường bộ bao gồm đội mũ bảo hiểm không cài quai.
Có dấu hiệu sử dụng rượu bia.
Trước khi điều khiển phương tiện giao thông.
Không có chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe.
Đặc biệt khi tổ công tác yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Phương không chấp hành mà còn có những lời nói hành động chửi bới.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm đến các thành viên thuộc tổ tuần tra kiểm soát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Với những vi phạm trên, ngày 4 tháng 11.
Công an tp Bắc Kạn đã xử phạt vi phạm hành chính 6.250.000 đồng đối với Hoàng Văn Phương.
Trong đó các lỗi vi phạm giao thông là 3.750.000 đồng, lỗi có lời nói hành động chửi.
Xúc phạm danh dự người thi hành công vụ là 2.500.000 đồng.
Ngoài ra Phương còn bị tước giấy phép lái xe 4 tháng.
Phá kết sắt của một nhà dân rồi trộm cắp tài sản với trị giá lên đến gần 500 triệu đồng.
Nguyễn Phước Hoàng Sa, 46 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt giam.
Trước đó vào rạng sáng ngày 29 tháng 10, lợi dụng thời điểm vắng người.
Sa đã lẻn vào nhà một hộ dân ở xã Hòa Phước.
Huyện Hòa Vang với ý định trộm cắp.
Khi phát hiện một két sắt có trong phòng ngủ, đối tượng đã dùng kéo.
Kìm, búa của gia chủ để phá kết sắt và lấy toàn bộ tài sản trị giá bên trong.
Chỉ sau 3 ngày gây án, công an huyện Hòa Vang đã tổ chức điều tra và bắt giữ Sa.
Tại cơ quan công an, Sa đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sa tại phường Hòa Hiệp Nam.
Cơ quan điều tra thu giữ 4 lượng vàng, 240 triệu đồng tiền mặt.
Cùng một số trang sức bằng vàng với tổng giá trị gần 500 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn với hành vi cướp tài sản, Phạm Hoàng Anh sinh năm 1991.
Trú tại xã Khôi Kỳ, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 15 phút ngày 26 tháng 10 năm 2000.
Phạm Hoàng Anh thuê xe taxi đi từ.
Xóm La Phác đến xóm Đồng Bãi, xã Khôi Kỳ, huyện Đại Từ.
Khi đến khu vực vắng ít người qua lại tại xóm Đồng Bãi.
Đối tượng đã dùng dao nhọn kề vào cổ lái xe taxi đe dọa uy hiếp.
Rồi chiếm đoạt gần 3 triệu đồng cùng một điện thoại di động, sau đó bỏ trốn.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ.
Đã tập trung lực lượng tổ chức xác minh truy xét và sau 72 giờ đã bắt giữ Phạm Hoàng Anh.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do thiếu tiền mua ma túy sử dụng.
Nên đã thực hiện hành vi phạm tội.
Thông tin bắt đối tượng trốn truy nã tại Đắk Nông và Vĩnh Phúc.
Sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sau một thời gian bỏ trốn và bị truy nã về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Viết Thái, sinh năm 1991, trú tại huyện Cư Quỳnh, tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Cư Rút tỉnh Đắk Nông bắt giữ.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 10 năm 2018, Thái cùng Trần Minh Tâm, Trần Văn Trường.
Và Nguyễn Thanh Dương cùng ở Đắk Lắc xuống xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Để đòi nợ thuê. Do người nợ không có tiền trả nên các đối tượng đã bắt mang về một phòng trọ.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và gọi điện thoại cho người nhà nạn.
Nhân yêu cầu mang tiền đến trả mới thả người ra.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Cư Rút đã bắt giữ hai đối tượng, giải cứu an toàn cho nạn nhân.
Riêng Nguyễn Viết Thái và Nguyễn Thanh Dương bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút đã ra quyết định truy nã với hai đối tượng trên.
Về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Trọng Dũng sinh năm 1989 ở huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Bị truy nã với tội danh trộm cắp tài sản, cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hà Nội sau hơn 2 năm lẩn trốn.
Trước đó vào tháng 6 năm 2017, Dũng đã có hành vi trộm cắp chiếc điện thoại di động iPhone 6s của anh Hoàng Hải Nam.
Ở thành phố Vĩnh Yên. Sau đó, Nguyễn Trọng Dũng đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân, đồng thời bỏ trốn khỏi địa phương.
Khi đối tượng gây án mất tích hàng chục năm, thậm chí có những đối tượng đã chết.
Thế nhưng chỉ cần có một manh mối dù là rất nhỏ về đối tượng thì những chiến sĩ truy nã tội phạm.
Thuộc văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình lại âm thầm trải mình khắp mọi miền đất nước.
Quyết tâm phải đưa những đối tượng này ra ánh sáng, chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đối tượng Lê Văn Quế bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã vào ngày 18 tháng 12 năm 1995.
Với tội danh công nhiên chiếm đoạt tài sản công dân.
Sau 24 năm bị truy nã, đầu năm 2019, qua công tác giả soát đối tượng.
Lực lượng cảnh sát truy nã Hòa Bình đã phát hiện một người tên là Lê Thanh Quế ở Đắk Lắc.
Có nhiều điểm nghi vấn trùng lặp với đối tượng Lê Văn Quế.
Khi cả hai có cùng quê, cùng họ tên và chỉ khác tên đệm.
Tuy nhiên, quá trình lực lượng công an xác minh thì đối tượng đã chết.
Với quyết tâm tìm ra đối tượng đến cùng qua giám định ADN, giám định chữ viết, nhận dạng qua ảnh.
Cơ quan công an đã khẳng định đối tượng Lê Thanh Quế và Lê Văn Quế là một.
Xác định là những cái việc như là phải làm, đã làm thì phải làm cho đến cùng.
Cho nên là khi đã xác định đối tượng đã chết như thế thì anh em đã phải dùng hết tất cả những cái biện pháp.
Để làm sao thanh loại được đối tượng.
Nói chung ở tỉnh Hòa Bình thì trong qua cái đợt tấn công rà soát, truy bắt và thanh loại đối tượng truy nã.
Thì anh em chúng tôi đã tham mưu cho các cấp lãnh đạo.
Và trực tiếp cùng với cả.
Các huyện đi truy bắt và đã xác định rõ để làm sao giảm được tối thiểu.
Tối thiểu những số đối tượng truy nã trong đợt rà soát tấn công.
Nguyễn Tiến Lập ở Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hòa Bình truy nã về tội danh trộm cắp tài sản.
Sau thời gian lẩn trốn, Lập đã bị cơ quan công an bắt giữ vào cuối tháng 10 năm 2019.
Tuy nhiên, bản thân Lập nghiện heroin nên sau khi bị bắt giữ.
Thái độ vẫn luôn ngông cuồng.
Thực tế cho thấy các đối tượng bị truy nã không chỉ trăm phương nghìn kế để trốn chạy.
Mà còn liều lĩnh manh động và dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó với lực lượng truy bắt.
Đa số các đối tượng thường xuyên thay đổi nơi ở, chúng thay tên đổi họ.
Và sống dưới nhiều vỏ bọc khác nhau nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Thường thì là các đối tượng truy nã thì lẩn trốn cái hành vi phạm tội của mình.
Thế nên đây là những đối tượng đặc biệt nguy hiểm và rất là nguy hiểm ngoài xã hội.
Về công an tỉnh Hòa Bình nói riêng và công an tỉnh toàn quốc nói chung.
Về cái truy bắt đối tượng truy nã thì là chúng tôi sẽ kiên quyết truy bắt.
Để mà các đối tượng này về quy án để làm giảm thiểu tối đa đối tượng truy nã.
Trong tỉnh cũng như là trong toàn quốc.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã bắt, vận động và thanh loại 30 đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Phía trước hành trình truy nã tội phạm vẫn còn không ít khó khăn vất vả.
Nhưng cán bộ chiến sĩ làm công tác truy nã công an tỉnh Hòa Bình vẫn âm thầm.
Lặng lẽ xuôi ngừa khắp nơi để bắt các đối tượng lẩn trốn.
Góp phần giữ gìn bình yên cho cuộc sống người dân.
Trên thị trường Việt Nam có xuất hiện một số chủng loại xe ô tô nhập khẩu.
Có gắn thiết bị định vị vệ tinh GPS, có cài đặt phần mềm ứng dụng dẫn đường Navigator.
Sử dụng các hình ảnh không đúng về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Có bản đồ hình lưỡi bò đường chín đoạn.
Đặc biệt là tại hội chợ triển lãm ô tô Việt Nam năm 2000.
Việt Nam Motor Show diễn ra từ ngày 23 tháng 10 cho đến ngày 27 tháng 10 năm 2022.
Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Hãng xe Volkswagen đã trưng bày chiếc xe ô tô Volkswagen Touareg nhập khẩu có bản đồ đường lưỡi bò.
Trước sự việc trên, vào ngày hôm qua, mùng 4 tháng 11, Tổng cục Hải quan đã phát đi thông tin.
Kết quả cuộc họp với các cơ quan liên quan để xử lý xe ô tô nhập khẩu trên.
Về cơ bản, các bộ ngành đều thống nhất quan điểm cần xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân.
Có liên quan đến việc nhập khẩu, trưng bày và tổ chức hội chợ triển lãm ô tô.
Có thiết bị định vị vệ tinh GPS, có cài đặt phần mềm ứng dụng dẫn đường Navigator.
Sử dụng các hình ảnh không đúng về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Theo quy định của pháp luật có liên quan như luật thương mại, luật xuất bản.
Theo đó, Tổng cục Hải quan kết luận phương án xử lý như sau.
Về xử lý đối với chiếc xe ô tô Volkswagen Touareg CR 745G.
Hành vi nhập khẩu ô tô có thiết bị định vị vệ tinh GPS.
Có cài đặt phần mềm ứng dụng dẫn đường Navigator.
Sử dụng các hình ảnh không đúng về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Hành vi do công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Thế Giới thực hiện.
Phạt tiền từ 40 triệu đồng đến 60 triệu đồng.
Đình chỉ hoạt động từ 6 đến 9 tháng.
Hành vi tự ý thay đổi nguyên trạng hàng hóa tạm nhập tái xuất.
Tự ý can thiệp, tắt chức năng định vị, gỡ bỏ bản đồ.
Ứng dụng có hình lưỡi bò, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Hành vi trưng bày ô tô có thiết bị định vị vệ tinh GPS.
Có cài đặt phần mềm ứng dụng dẫn đường Navigator.
Sử dụng các hình ảnh không đúng về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Hành vi do công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô VW Việt Nam thực hiện.
Phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 40 triệu đồng.
Áp dụng hình thức phạt bổ sung tịch thu tăng vật phương tiện vi phạm hành chính là chiếc xe ô tô.
Tổng cục Hải quan sẽ chỉ đạo Cục Hải quan các tỉnh, thành phố.
Kiểm tra thực tế các lô hàng xe ô tô nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trong đó lưu ý kiểm tra thiết bị định vị vệ tinh GPS.
Có cài đặt phần mềm ứng dụng dẫn đường Navigator.
Trường hợp phát hiện thiết bị có gắn chứa nội dung hình ảnh vi phạm chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Xuyên tạc lịch sử thì tạm dừng thông quan và xử lý vi phạm theo quy định.
Tại quy định tại điểm A khoản 4 điều 28, Nghị định 159/2013 NDCP.
Tại xã Cư Mờ Ta, huyện Mờ Đắc, tỉnh Đắk Lắk, các già làng trưởng buôn và cán bộ địa phương.
Vừa đưa 4 người nghe theo lời xúi giục của các đối tượng phản động Phun Rô Lưu Vong.
Ra kiểm điểm trước dân làng.
Bốn người bị kiểm điểm trước dân làng gồm Ime Bia, Y Gió Mlo, Y Sinh Nie và Y Đinh Nie.
Trước đó vào năm 2002, Y Me, Y Gió và Y Sinh đã từng nghe theo lời các đối tượng Phun Rô Lưu Vong.
Đi biểu tình gây dối an ninh trật tự.
Sau khi chấp hành án, cả ba đã trở về buôn làng làm ăn.
Đến năm 2018, cùng với Ibem Bia, ba người này lại nghe theo lời của.

Đối tượng Phun Rô Lưu Vong phản động đang ở Canada, điện thoại về xúi giục vượt biên sang Thái Lan.
Rồi đưa định cư ở nước thứ ba để có cuộc sống giàu sang.
Do nhẹ dạ cả tin, cả bốn người đã lén lút bán tài sản của gia đình lấy 94 triệu đồng.
Rồi rủ nhau vượt biên sang Thái Lan.
Tại đây bốn người đã bị các đối tượng xấu lừa lấy hết tiền rồi bỏ rơi.
Sau gần một tháng sống khổ cực, bốn người đã được cơ quan chức năng đưa trở về lại buôn làng.
Tại buổi họp dân, sau khi được các già làng trưởng buôn và cán bộ cấp trên tuyên truyền giải thích.
Bốn người đã tự kiểm điểm nhận ra những lầm lạc sai trái của mình và hứa trước buôn làng sẽ không tái phạm.
tổng giá trị thiệt hại ban đầu do bão số năm gây ra

Cho các địa phương ước tính khoảng 886 tỷ đồng.
Trong đó thì Quảng Ngãi 367 tỷ đồng, Bình Định là 358 tỷ đồng, Phú Yên là 116 tỷ đồng, Khánh Hòa là 45 tỷ đồng.
Đáng chú ý, bão số 5 thì đã làm một người chết, một người mất tích và 14 người bị thương.
Đây là những con số thiệt hại vừa được Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cập nhật tại các tỉnh thành phố khu vực Trung Bộ.
Cơn bão số 5 được nhận định là có diễn biến rất nhanh, gây ra rủi ro lớn trên biển.
Đồng thời hoàn lưu bão kết hợp với không khí lạnh đã gây mưa lớn trên diện rộng các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Dù công tác chỉ đạo điều hành quyết liệt và đồng bộ, khẩn trương, tuy nhiên thiệt hại do bão số 5 gây ra vẫn là rất lớn.
Bão số 5 đã khiến một người chết tại Quảng Ngãi, một người hiện vẫn còn đang mất tích tại Hà Tĩnh, 14 người khác tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bị thương.
Cùng với đó, bão số 5 còn khiến 182 nhà dân bị sập đổ và 2.025 ngôi nhà bị ngập nước kéo dài nhiều ngày.
Thống kê cho thấy ít.
Nhất 362 ha lúa, 5.567 ha hoa màu và hàng trăm hecta nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng thiệt hại.
Khoảng 24.217 con gia súc, gia cầm bị chết cuốn trôi, 1.613 cây xanh bị gãy đổ, 550 chậu hoa cảnh bị thiệt hại.
Hệ thống đê điều, thủy lợi, giao thông bị tổn thương nghiêm trọng.
Trong thời gian diễn ra bão số 5 cũng đã có 172 cột điện bị gãy đổ, 4 trạm biến thế hư hỏng, một đường dây 220 kV.
Và 9 đường dây 110 kV bị hư hỏng, khiến nhiều địa phương bị sự cố về điện, với khoảng 900.000 hộ bị mất điện.
Hiện công ty điện lực các tỉnh, thành phố đã khắc phục toàn bộ điện lưới bị ảnh hưởng và cấp điện lại cho người dân.
Tại Bình Định, bão số 5 vừa qua là mở màn cho mùa mưa bão năm nay.
Song nhờ chủ động phòng ngừa ứng phó phù hợp nên thiệt hại do mưa bão gây ra đã giảm nhẹ, đặc biệt là không gây ra thương vong.
Làm được điều đó chính là nhờ thực hiện.
Hiệu quả mô.
Hình quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.
Phóng sự sau đây thực hiện tại huyện Tuy Phước, nơi được mệnh danh là vùng rốn lũ của tỉnh Bình Định.
Đây là một trong những buổi diễn tập chằng chống nhà cửa trước khi bão đến của lực lượng thanh niên xung kích xã Phước Quang, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Không chỉ diễn tập chằng chống nhà cửa trước khi bão mà các thành viên còn được thực hành diễn tập sơ cứu người bị thương do bão làm sập nhà.
Khi mà có bão lũ xảy ra thì vấn đề quan trọng đầu tiên là phải nhanh, phải khẩn trương và phải phân loại bệnh nhân đúng để mà mình có thái độ xử trí thích hợp.
Ví dụ như những người mà nạn nhân bị nặng hoặc là phụ nữ mang thai hoặc là trẻ em thì mình hoặc là người cao tuổi thì mình phải ưu tiên xử lý trước.
Cũng nhằm nâng cao nhận thức và hành động ứng phó.
Với thiên tai bão lũ của người dân, địa phương đã lắp dựng hàng trăm biển báo nguy hiểm tại các đoạn đường ngập nước, hàng chục tấm pano tuyên truyền phòng chống thiên tai.
Nếu trước kia người dân ở từng thôn xóm thường bị động khi thiên tai bão lũ xảy ra, thì giờ đây thông qua việc theo dõi dự báo thời tiết trong mùa mưa bão kịp thời.
Bà con có thể dự lường khả năng những vùng dễ bị tổn thương, từ đó chủ động đề ra kế hoạch ứng phó phù hợp nhất.
Trước khi mà thiên tai nó xảy đến. Đó là một cái yếu tố thứ nhất mà rất là quan trọng.
Cái thứ hai mà nếu thiên tai xảy ra mà gây ra thiệt hại cho người và tài sản thì lúc đó là ở địa phương có cái lực lượng xung kích.
Có lực lượng thanh niên xung kích, có cái đội để mà sẵn sàng để ứng phó. Thì ở địa phương cũng đã có sổng, có xuồng và có các cái phương tiện áo phao.
Khi có thiên tai bão lũ xảy ra.
Trẻ em là đối tượng dễ bị tổn thương nhất.
Do đó, ở các xã vùng trũng thấp của huyện Tuy Phước, địa phương chỉ đạo các nhà trường tăng cường buổi sinh hoạt ngoại khóa tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về phòng ngừa, giảm nhẹ rủi ro thiên tai trong trường học.
Qua những buổi sinh hoạt như thế này, nhận thức của học sinh và giáo viên về phòng ngừa, giảm nhẹ rủi ro thiên tai trong nhà trường được nâng lên.
Thông qua cái hoạt động truyền thông ngoại khóa nhằm giúp cho nhà trường nắm bắt được là cái khả năng tiếp thu của các em.
Để nhà trường có cái định hướng và có những cái kế hoạch trong thời gian đến.
Tiếp tục triển khai vào thứ hai và hàng tuần và những cái buổi ngoại khóa theo cái chủ điểm hàng tháng.
Bằng việc triển khai thực hiện có hiệu quả mô hình quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng trong thời gian qua.
Các cấp chính quyền tỉnh Bình Định đã góp phần nâng cao nhận thức và hành động cho người dân ở vùng thường bị thiên tai.
Giờ đây, khi đã vào mùa bão lũ, những bài học kinh nghiệm.
Kiến thức và kỹ năng đã được trang bị cần được phát huy tối đa nhằm giảm thiểu rủi ro.
Ngăn ngừa tới mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai.
Lý do là bởi vẫn còn hơn 20 hộ dân chưa chịu nhận tiền đền bù.
Bàn giao đất để giải phóng mặt bằng.
Dự án tiếp tục kéo dài gây ra nhiều hệ lụy, trong đó nỗi lo lớn nhất phải kể đến là vấn đề an toàn giao thông.
Tuyến đường huyết mạch tồn tại nhiều điểm nghẽn, sự chậm trễ này đang gây ra nỗi bức xúc cho người dân nơi đây.
Tai nạn liên tục xảy ra trước nhà mình.
Vợ chồng chị Hằng buộc phải dựng lên rào cản này để cảnh báo người đi đường.
Gia đình chị đã nhận tiền đền bù, bàn giao đất để thi công dự án nâng cấp, mở rộng quốc lộ 1 từ rất lâu.
Nhưng những hộ lân cận chưa chịu bàn giao đất nên đoạn đường trước nhà chị chưa thể thi công. Quốc lộ mình đây là chỗ đây là khu đây là bọn em đền bù tiền hết rồi nè nha. Nhưng mà còn cái nhà phía kia là họ chưa có đền bù, cho nên họ không có làm cái đường tới đó được.
Hơn 3 năm dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 qua huyện Bình Sơn.
Vẫn chưa hoàn thành đã kéo theo nhiều hệ lụy.
Trong đó, nỗi lo lớn nhất vẫn là tai nạn giao thông trên đoạn tuyến quốc lộ 1.
Chưa hoàn thành nâng cấp mở rộng vì còn chờ giải phóng mặt bằng.
Hơn 1.500 hộ dân đã bàn giao đất để thi công dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1.
Và hiện chỉ còn chừng hơn 20 hộ chưa chịu nhận tiền đền bù.
kết cục là dự án và đoạn tuyến quốc lộ một chưa hoàn thành
Vẫn kéo dài, chưa thể thi công hoàn thành.
Và nếu không có những giải pháp quyết liệt hơn thì không biết bao giờ dự án mới thi công xong.

Chia sẻ với chính quyền địa phương rồi, với chủ đầu tư dự án rồi thì người ta chấp hành nhận tiền bằng giao.
Các quốc gia thành viên của chúng ta tuy đa dạng về kinh tế, lịch sử, văn hóa, tiếp tục gắn kết chặt chẽ với nhau bởi những giá trị tình cảm cộng đồng và trách nhiệm, lợi ích dưới một mái nhà chung.
Với tinh thần đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tuyên bố chủ đề của ASEAN năm 2020 là gắn kết và chủ động thích ứng.
Thủ tướng kêu gọi ASEAN cùng đẩy mạnh tư duy cộng đồng, hành động cộng đồng, trông đợi sự ủng hộ tích cực của các nước.
Thực hóa chủ đề của năm ASEAN 2020.
Sau phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, clip giới thiệu về năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam với chủ đề Trọng tâm ưu tiên và những hình ảnh về đất nước con người Việt Nam đã được ra mắt lãnh đạo các nước ASEAN và các đại biểu dự hội nghị.
Theo quy định của Hiến chương ASEAN, nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN của Việt Nam sẽ chính thức bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Hiện nay đa phần học sinh sinh viên vẫn còn chưa phát huy hết được các môn học tiếng nước ngoài trong chương trình học phổ thông.
Do đó, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đề xuất gia tăng hình thức thi tiếng nước ngoài, lồng ghép tình huống thực tế để cải thiện tình trạng này.
Theo đánh giá, phần lớn các học sinh, sinh viên trong nước có trình độ ngoại ngữ chưa cao, thậm chí ở mức trung bình yếu kém.
Thực tế theo thống kê tại tp hcm, mỗi năm tỷ lệ sinh viên chuẩn đầu ra theo quy định chứng chỉ còn thấp, dao động khoảng 10 đến 15.
Do đó, đầu tư chú trọng bồi dưỡng cho học sinh sinh viên không chỉ kiến thức mà còn có nhiều trải nghiệm ngoại ngữ bằng nhiều hình thức thiết thực.
Đang được các trường học, nhất là bậc đại học quan tâm.
Hình thức được lưu tâm nhiều trong giai đoạn này là các cuộc giao lưu, trao đổi thực tế ở trường.
Phối hợp các đơn vị chuyên môn tổ chức các cuộc thi liên quan đến ngoại ngữ mang phạm vi toàn quốc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong những tháng gần đây có thể kể đến hội thi hùng biện tiếng Anh ở cấp trung học phổ thông xoay quanh chế độ ăn uống khoa học.
Ở cấp đại học có thể kể đến trường Khoa học Xã hội và Nhân văn với liên tiếp các cuộc thi tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Hàn online.
Theo kế hoạch, trong thời gian tới, các hoạt động này sẽ được các trường thực hiện thường xuyên và đổi mới.
Theo xu hướng tích hợp với học sinh sinh viên để nâng cao tỷ lệ học sinh sinh viên đạt chuẩn ngoại ngữ khi tốt nghiệp ra trường.
Thưa quý vị, mới đây nhóm hoạt động xã hội Hiểu về mảnh đời đã tổ chức hoạt động đổ rác lấy cây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mong muốn gây quỹ cho chuyến xe không đồng dịp Tết Nguyên đán.
Và hoạt động của hướng tới giảm thiểu rác thải, giảm thiểu tác động của rác độc hại đối với sức khỏe của cộng đồng.
Với 5 kg giấy vụn, 5 kg chai nhựa hay 5 viên pin bất kỳ, mỗi người sẽ đổi lấy một cây sen đá.
Tuy chỉ diễn ra trong 2 ngày nhưng chương trình đã nhận được sự tham gia nhiệt tình của đông đảo người dân.
Nhân viên văn phòng, các bạn học sinh sinh viên và cả các em thiếu nhi.
Cái này thì nó rất là tốt cho mọi người.
Tại vì mọi người thường là bỏ đồ rác thải thì bỏ lung tung hết rồi, không có ai kiểm soát hết.
Rồi mọi thứ nó cứ nó mà mấy cái này là mấy cái chất, đôi khi những cái chất phân hủy nó rất là lâu.
Nên nó là nó không có được, nó ảnh hưởng tới môi trường.
Thì có những cái chiến dịch như thế này thì rất là mình sẽ phân loại từng loại một.
Thì mình sẽ có cách xử lý riêng và làm cho xã hội nó sẽ ngày càng tốt đẹp hơn.
Một hành động nhỏ thôi nhưng mà nếu mà nhiều người cùng chung tay á.
Thì nó sẽ khiến cho được lan tỏa cái ý nghĩa của được lan tỏa.
Chúc mọi người có thể giữ gìn môi trường và trồng cây xanh để giúp cho môi trường ngày càng xanh sạch đẹp hơn.
Cái lượng rác mà mình gom thu về để mà mình ấy thì nó không là bao nhiêu.
Nhưng mà được một cái là mình sẽ lan tỏa lên nhiều người biết đến và tạo hình thành ý thức đối với mỗi người.
Thu gom pin và đồ điện tử đúng cách sẽ có ý nghĩa rất lớn.
Trong việc giữ gìn môi trường sống, giúp tạo ra sự mới mẻ trong cách thức hành động bảo vệ môi trường.
Đối với lại những cái đồ phế liệu ve chai đồng nát thì sẽ có đưa về cho cơ sở họ thu gom.
Còn đối với pin thì mình sẽ đưa về Việt Nam tái chế để họ xử lý cho đúng cách.
Còn đối với sách vở, truyện tranh thiếu nhi mà còn sử dụng được thì mình sẽ giữ lại để mình làm một cái tủ sách thiếu nhi.
Đổi rác lấy cây không chỉ là một chương trình thiện nguyện vì môi trường.
Đây còn là một tiếng nói cảnh báo cho những bạn trẻ, người dân về thói quen xả rác bừa bãi.
Đồng thời thay đổi nhận thức của mọi người trong việc bảo vệ môi trường, bảo vệ cuộc sống của chính mình và những người xung quanh.